Cũng trong sáng qua, cơ quan điều tra Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục làm rõ vụ xe tải mất lái cuốn hàng chục phương tiện vào gầm khiến hai người trọng thương xảy ra trước khu công nghiệp Vĩnh Lộc.
Trước đó khoảng 20 giờ ngày 21 tháng 7, tài xế Phạm Văn Vũ, 39 tuổi, chạy xe tải biển kiểm soát 54T 6615 trên quốc lộ 1.
Khi đến ngã tư trước cổng khu công nghiệp Vĩnh Lộc, quận Bình Tân thì bất ngờ mất lái, lao thẳng sang làn xe gắn máy, nơi có hàng chục phương tiện đang dừng chờ đèn.
Bốn người không tránh kịp đã bị xe tải tông trúng.
Chiếc xe này chỉ dừng lại khi cuốn cả bốn phương tiện vào gầm.
Vụ tai nạn khiến hai phụ nữ bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.